Ngày hôm nay, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bình Dương đã bắt khẩn cấp đối tượng Trần Anh Tuấn, 29 tuổi.
Quê tại tỉnh Thanh Hóa để điều tra làm rõ về hành vi hiếp dâm trẻ em.
Theo điều tra, Trần Anh Tuấn chung sống như vợ chồng với một người phụ nữ 28 tuổi, thường trú thành phố Hồ Chí Minh.
Cùng con gái riêng của chị 10 tuổi. Cả ba cùng ở tại một căn nhà trọ trên địa bàn phường Bình Hòa.
Thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương.
Khoảng 18 h ngày 8 tháng 1, trong khi người phụ nữ nấu cơm dưới nhà thì Tuấn dạy cháu bé học trên gác.
Khoảng 15 phút sau, người phụ nữ đưa đồ ăn lên gác cho con thì phát hiện Tuấn đang có hành vi giao cấu với cháu.
Người phụ nữ tri hô lên thì Tuấn mang quần áo bỏ chạy.
Sau đó người phụ nữ mang con đến trình báo sự việc tại cơ quan công an.
Nhận tin báo, lực lượng công an nhanh chóng truy bắt khẩn cấp Tuấn khi đối tượng đang lẫn trốn ở huyện Củ Chi, tp hcm.